Theo thông tư số 13 và thông tư 14 của Bộ Y tế, thống nhất giá dịch vụ khám chữa bệnh giữa các bệnh viện.
Bao gồm giá khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế và ngoài phạm vi bảo hiểm y tế.
Với quy định này, từ hôm nay ngày 20 tháng 8, giá dịch vụ khám bệnh bảo hiểm y tế có điều chỉnh tăng.
Tại các cơ sở y tế, các bệnh viện cũng đã có sự chuẩn bị để thực hiện việc áp giá mới.
Theo đúng lộ trình, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Theo đó, mức giá điều chỉnh tăng bình quân như sau: giá khám bệnh ngày giường tăng bình quân 4,4.
Giá các dịch vụ kỹ thuật y tế tăng 1,1%. Bên cạnh đó, một số dịch vụ khác ngoài phạm vi chi trả.
Của bảo hiểm y tế cũng được điều chỉnh tăng. So với thông tư 37 và thông tư 39 thì không thay đổi.
Cơ cấu giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh mà chỉ thay đổi mức lương cơ sở tính vào giá dịch vụ.
Từ 1.390.000 đồng sang mức lương cơ sở.
Triệu 490 nghìn đồng. Đối với các cái đối tượng mà hưởng bảo hiểm y tế như là các cái hộ nghèo thì là được hưởng 100% thì không ảnh hưởng.
Còn các cái hộ mà cận nghèo thì phải tự chi trả 5% thì nhân lên với cả cái mức tăng thì cũng sẽ không thay đổi nhiều.
Còn đối với những đối tượng mà chi trả khoảng 20% thì cũng tương tự như vậy.
Khi mà ra cái thông tư này thì Bộ Y tế người ta đã có những cái khảo sát về cái đợt tăng giá lần trước.
Thì cũng không ảnh hưởng nhiều đến người dân và cũng như là đến cái quỹ bảo hiểm y tế.
Còn theo ý kiến của người dân, dù việc tăng giá là đúng lộ trình.
Nhưng song song với tăng giá dịch vụ y tế thì chất lượng y tế cũng cần được chú trọng hơn nữa.
Dịch vụ y tế của Bộ Y tế tăng mà tăng theo lộ trình.
Tức là từng năm từng đợt thì dân người ta còn chờ đợi ở cái điểm là cái phục vụ và cái khám chữa bệnh.
Theo các bác sĩ.
Mặc dù việc tăng giá lần này không ảnh hưởng nhiều đến những người tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng cũng cho thấy được việc bao phủ bảo hiểm y tế sẽ mang lại nhiều lợi ích cho người dân khi sử dụng các dịch vụ y tế.
Mức giá tăng nhẹ như vậy nhưng mà dù sao thì cũng vẫn ảnh hưởng.
Thì nếu mà mình mà được hưởng bảo hiểm y tế thì mình sẽ chỉ phải có những cái nhiều cái mức chi trả khác nhau.
Từ khi từ đối tượng được miễn 100% cho đến đối tượng chi trả 5% rồi chi trả 20% thì sẽ hỗ trợ được rất nhiều cho người dân.
Theo thông tư số 13, người bệnh đang điều trị tại cơ sở khám chữa bệnh trước thời điểm ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Và ra viện hoặc kết thúc đợt điều trị ngoại trú sau ngày 20 tháng 8 năm 2019, tiếp tục áp dụng mức giá hiện hành cho đến khi ra viện hoặc kết thúc đợt điều trị ngoại trú.